Vào tối ngày 18 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công văn về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Kể từ giờ ngày 19 tháng 10, để chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 và các giấy tờ khác đối với người đi qua các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19.
Và không thực hiện xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trừ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2, các trường hợp đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, vùng phong tỏa hoặc các cá nhân có nhu cầu.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ duy trì các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 tại Khe Nước Lạnh, thị xã Nghi Sơn, xã Xuân Bình, huyện Như Xuân, xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành và cảng hàng không Thọ Xuân.
Năm người tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam kiểm tra số nhà 11 ngõ 30 tổ 4 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang 15 người gồm 8 nam 7 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một ống hút đều bám dính ma túy, ba gói ketamin, ba ô tô, 20 điện thoại di động.
Số tiền trên 10 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Test nhanh 15 người đều dương tính với ma túy.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Ngô Đại Quang Châu, 35 tuổi, trú tại ấp 2 xã Phú Ngọc, huyện Định Quán về hành vi cho vay lãi nặng.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu của Công an huyện Định Quán, trong thời gian từ tháng 2.
Đến tháng 7 năm 2021, Ngô Đại Quang Châu đã cho Đặng Đình An, 29 tuổi, trú cùng địa phương, vay gần 3 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 2,45% một ngày.
Đến tháng 7 năm 2021, Châu tính của An nợ cả gốc và lãi lên tới 7 tỷ đồng.
Lúc này Châu đề nghị An viết giấy nợ số tiền trên và cam kết cụ thể thời gian trả cả lãi và gốc.
Tới ngày bảy tháng mười, khi cơ quan điều tra vào cuộc, Châu đã thu của An hơn 3,3 tỷ đồng tiền lãi.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại số 15 ngách 9.
Ngõ 26 phố Yên Lạc, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày phải.
Còn về tội hiếp dâm trẻ em, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Khải.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Hiền, xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Tất Thắng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại P2803 HH2.
Khu chức năng đô thị Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội môi giới mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.

Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 23 tháng 8, Lâm Minh Hiệp trú tại khóm 8, phường 8, thành phố Cà Mau.
Có tiếp xúc gần với một người dương tính với sars cov hai.
Bản thân Hiệp là F1 trở về từ nơi có dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng không khai báo y tế theo quy định vì sợ bị đưa đi cách ly y tế tập trung.
Hậu quả dẫn đến lây lan chùm ca bệnh sars cov hai tại địa phương.
Làm lây lan dịch bệnh covid mười chín cho năm người thân.
Đồng thời truy vết hàng trăm người có liên quan đến F1, F2, F3.
Và phải phong tỏa.
Ly y tế hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời. Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hoàng Văn Thừa, chú ấp 1A, xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra ban đầu, Thừa là F được điều trị khỏi bệnh tại Bình Dương.
Khi về địa phương, Thừa được đưa đi cách ly tập trung vào ngày ba tháng mười.
Đến ngày đủ điều kiện được về nhà cách ly.
thì trong cuộc cách ly thừa được đưa đi cách ly tập trung vào ngày ba tháng mười
Covid mười chín nên Thừa và một số người khác là F1 phải cách ly tiếp.
Tuy nhiên, Thừa không hợp tác và có hành vi quá khích, chống đối.
Dùng lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 10, tại khu cách ly tập trung.
Trường mầm non xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long.
Thừa cùng một số người khác đã dùng gậy sắt, búa đập phá cổng.
Tường rào khu cách ly. Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, khi lực lượng chức năng.
Tuyên truyền vận động Thừa không hợp tác mà dùng một dao thủ sẵn trong người.
Đâm bị thương hai cán bộ chiến sĩ công an huyện Phước Long.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã kịp thời khống chế, bắt giữ khẩn cấp Thừa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tống Phước Hoàng Hưng sinh năm 1984.
Trú tại số 9 đường Nguyễn Minh Vĩ, phường Vĩ Dạ, tp Huế.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, sinh năm 1983, tạm trú tại nhà C3 trung cư Vicoland.
Là giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín.
Và Nguyễn Hà Tấn sinh năm 1971, trú tại 36 đường Lý Tự Trọng, phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu.
Các đối tượng này đã cấu kết thành lập nhiều công ty thành viên.
Nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản và môi giới bất động sản.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các tổ chức cá nhân với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để thuận lợi trong công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kính đề nghị tổ chức hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên.
Hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh theo số điện thoại.
hai trăm ba mươi bốn ba nghìn tám trăm hai mươi hai tám trăm năm mươi bảy hoặc đồng chí dương điều tra viên thụ lý vụ án số điện thoại chín trăm ba mươi năm bảy trăm ba mươi bảy trăm bảy mươi chín
Liên quan đến vụ vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Bùi Quốc Việt, cán bộ Cục Hải quan tỉnh An Giang.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đồng thời thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Việt, thu giữ nhiều tài liệu, tăng vật có liên quan.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2020, trên đoạn sông thuộc khu vực xã Quốc Thái.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng công an bắt quả tang Lê Toàn Trung cùng vợ là Nguyễn Thúy Oanh.
Trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ, điều khiển ghe vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày 21 tháng 10 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trung và Oanh về hành vi buôn lậu.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 14 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Văn Sỉ, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Nguyễn Hồng Cường, chú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ về hành vi buôn lậu.
Đến ngày 16 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Việt về hành vi buôn lậu.
Tám đối tượng có hành vi đập phá nhà dân liên quan đến tranh chấp đất đai ở phường Thanh Lương.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong dư luận tại khu vực cảng Hà Nội.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp cùng công an quận Hai Bà Trưng điều tra và xác minh.
Cơ quan chức năng cho biết hiện đang củng cố hồ sơ để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng của từng đối tượng.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 15 tháng 10, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại hình ảnh nhóm đối tượng săn trổ.
Tập trung trước một căn nhà khung sắt, những người này dùng cưa, máy cắt, xà beng, búa để phá cửa sắt.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Xuân Hải, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu.
Tôi là tổ trưởng tổ bảo vệ.
Về nhiệm vụ của chúng tôi được giao trong cảng Hà Nội là bảo vệ, là kiểm soát mọi trật tự an ninh trong cảng Hà Nội.
Kèm theo đó bảo vệ tài sản của công ty.
Chúng tôi cảm thấy là mình phải làm.
Còn về cái hành vi để tại sao gây lên cái hành vi mà chúng tôi gây ra như thế.
Bản thân tôi nhận thức được rằng là do quá nhiều cái uẩn khúc và bức xúc trong cái sự việc mà không bàn giao như thế.
Thì chúng tôi.

Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc xoay quanh tranh chấp dân sự tại mảnh đất có địa chỉ số 1033 Bạch Đằng.
Phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thuộc quản lý sử dụng của công ty vận tải Thủy 1.
Với hộ gia đình chị Hoàng Thị Hằng đang tạm trú tại địa chỉ trên.
Sau nhiều lần vận động không thành, khoảng 10 giờ 15 phút ngày 14 tháng 10.
Một nhóm khoảng 10 nhân viên bảo vệ của công ty cổ phần vận tải.
Do đối tượng Nguyễn Xuân Hải, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu.
Đã kéo đến địa chỉ 1033 đường Bạch Đằng yêu cầu gia đình chị Hằng mở cửa giải quyết tranh chấp.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Mời các đối tượng về trụ sở giải quyết.
Qua cái sự việc này thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo đến người dân.
Liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai thì sẽ đến theo đúng quy định của pháp luật.
Sẽ đến tòa án nhân dân để giải quyết về vấn đề tranh chấp dân sự.
Không được hình sự hóa những hành vi dân sự.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và nó gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập, chiều ngày 16 tháng 10, cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ.
Trước mắt áp dụng biện pháp tố tụng đối với 5 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tin quốc tế, quan hệ Nga-NATO vốn xấu đi đáng kể.
Từ sau cuộc xung đột ở miền đông Ukraine năm 2014.
Lại phát sinh những căng thẳng mới, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo.
Quốc gia này sẽ đình chỉ hoạt động văn phòng thông tin của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại Moscow.
Nhà ngoại giao này cho biết, bên cạnh đó, Nga cũng đình chỉ hoạt động của phái bộ liên lạc quân sự NATO ở Moscow.
Các giấy tờ do Nga cấp cho nhân viên tại văn phòng này sẽ bị thu hồi từ ngày một.

Văn phòng liên lạc của NATO tại Moscow do Đại sứ quán Vương quốc Bỉ thành lập cũng sẽ phải dừng hoạt động.
Trước đó, NATO xác nhận đã thu hồi giấy phép của 8 nhân viên thuộc cơ quan đại diện Nga tại liên minh này.
Cũng như giảm số nhân viên phái bộ Nga làm việc tại trụ sở chính ở Bruxelles xuống còn 10 người.
Triển lãm Quốc phòng và Hàng không Vũ trụ Quốc tế Seoul Seoulnadec 2021 với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Sẽ khai mạc vào ngày hôm nay tại sân bay Seoul.
Thuộc thành phố Seongnam, tỉnh Gyeonggi, Hàn Quốc.
Sự kiện sẽ có sự tham dự của khoảng 300 quan chức quân sự và quốc phòng từ 45 quốc gia trên thế giới.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến.
Đối tượng Đèo Văn Xuân, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trước đó, tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc tổ dân phố Hoàng Mai 3, thị trấn Nính.
Huyện Việt Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Xuân.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ cơ quan công an thu giữ 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng tại tỉnh Điện Biên.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã cất giấu số ma túy vào trong các bao đựng thuốc lắc.
Bao đựng thuốc bắc, nông sản, hàng hóa, sau đó gửi xe ô tô khách xuống Bắc Giang.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách trong tháng 9 năm 2021.
Công an quận Long Biên đã liên tiếp phát hiện hai vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện là nhà nghỉ và quán karaoke với hàng chục người tham gia.
Điều đáng nói, các cơ sở kinh doanh này.
Vẫn chưa được phép hoạt động trở lại sau khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng chủ cơ sở vẫn bất chấp để khách tụ tập và sử dụng ma túy gây mất an ninh trật tự.
Cơ sở karaoke Ánh Sao tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Dù chưa được phép hoạt động trở lại, tuy nhiên khi lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra cơ sở này.
Đã phát hiện 16 người đang tụ tập tại hai phòng hát.
Trong đó tại phòng 401, lực lượng chức năng phát hiện có 12 người.
Cùng nhiều tăng vật như đĩa sứ chứa.
Ketamin, tiền cùng các loại ma túy như ketamin, ma túy MDMA.
Xét nghiệm tại chỗ có 14 người tại quán dương tính với ma túy.